Tỉnh Hậu Giang tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện xã hội hóa giáo dục giai đoạn
Trong 3 năm, tỉnh Hậu Giang đã vận động xã hội hóa chăm lo cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo được hơn 253 tỷ đồng.
Trong số 253 tỷ đồng xã hội hóa, có gần 199 tỷ đồng được vận động để xây dựng mới và sửa chữa 275 phòng học.
Phòng chức năng và các công trình phụ trợ khác.
Các tập thể cá nhân, mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh đóng góp hơn 44,6 tỷ đồng cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Vận động nhân dân hiến gần 20.000 m2 đất trị giá 1,56 tỷ đồng để xây trường học.